Tại nhà Quốc hội, Đảng bộ cơ quan Văn phòng Quốc hội đã tổ chức hội nghị học tập.
Quán triệt triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 7 khóa 12.
Tham dự hội nghị có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Hội nghị đã được trực tiếp lắng nghe Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quán triệt nghị quyết số 26 về tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp.
Nhất là cấp chiến lược, đủ phẩm chất, năng lực và uy tín, ngang tầm nhiệm vụ.
Chủ tịch Quốc hội đã nhắc lại quan điểm, tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Luôn xác định cán bộ là cái gốc của mọi công việc.
Muôn việc thành công hoặc thất bại đều do cán bộ tốt hoặc kém.
Tuyển chọn, giáo dục, rèn luyện, bồi dưỡng để có thể sử dụng tốt đội ngũ cán bộ có chất lượng cao.
Là điều kiện cơ bản cho bộ máy tổ chức Đảng và các cơ quan công quyền vận hành tốt.
Có hiệu quả và ít bệnh tật.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định, tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh về công tác cán bộ.
Luôn được Đảng ta quán triệt, vận dụng trong quá trình lãnh đạo.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Đảng bộ cơ quan văn phòng Quốc hội và các cấp ủy Đảng trực thuộc.
Hướng dẫn, chỉ đạo, kiểm tra và có kế hoạch, chương trình hành động cụ thể.
Để triển khai thực hiện nghị quyết số 26.
Chủ tịch Quốc hội nêu rõ, chương trình hành động phải phù hợp với đặc điểm.
Tình hình cụ thể của từng đơn vị, có sơ kết tổng kết theo từng mốc thời gian.
Đã được nêu trong nghị quyết số 26 để Quốc hội, Đảng đoàn Quốc hội.
Đảng bộ cơ quan văn phòng Quốc hội và các cấp ủy trực thuộc.
Luôn là đơn vị nghiêm túc trong triển khai thực hiện nghị quyết số 26.
Và đạt được những kết quả tốt đẹp.
Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị cán bộ đảng viên cơ quan văn phòng Quốc hội.
Giám sát việc thực hiện nghị quyết số 26 của Đảng đoàn Quốc hội.
Đảng bộ cơ quan văn phòng Quốc hội và các cấp ủy.
Trong một ngày làm việc, hội nghị cũng được trực tiếp nghe đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Truyền đạt nghị quyết số 27 về cải cách chính sách tiền lương.
Đối với cán bộ, công chức, viên chức, lực lượng vũ trang và người lao động trong doanh nghiệp.
Và đồng chí Phùng Quốc Hiển, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Truyền đạt nghị quyết số 28 về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.